Sau thắng lợi của quân và dân ta trong chiến dịch Việt Bắc Thu Đông.
Thực dân Pháp đã đẩy mạnh củng cố hành lang Đông Tây.
Đồng thời thực hiện kế hoạch mở rộng phạm vi chiếm đóng ở Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ.
Củng cố tuyến phòng thủ biên giới Đông Bắc.
Yêu cầu chiến lược của ta lúc này là phá tan âm mưu phong tỏa biên giới phía Bắc của địch.
Mở đường giao lưu giữa nước ta với các nước anh em để tranh thủ sự ủng hộ giúp đỡ quốc tế.
Tháng 6 năm 1950, Ban Thường vụ Trung ương Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh quyết định mở chiến dịch biên giới.
Nhằm tiêu diệt một bộ phận quan trọng sinh lực địch, giải phóng biên giới phía Đông Bắc.
Khai thông biên giới với các nước xã hội chủ nghĩa.
Nhân kỷ niệm 70 năm chiến thắng biên giới, mời quý vị và các bạn đến với phản ánh sau đây.
Hạ tuần tháng 8 năm 1950, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã lên đường ra mặt trận cùng Bộ Chỉ huy Chiến lược trực tiếp chỉ đạo.
sáng sớm ngày mười sáu tháng chín năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Ta bắt đầu nổ súng đánh Đông Khê, một cứ điểm trọng yếu của địch nằm giữa hai tỉnh Cao Bằng và Lạng Sơn để mở màn chiến dịch. Lúc đầu đó thì theo như là kế hoạch của chúng ta thì đánh vào Cao Bằng.
Sau đó là đánh vào Cao Bằng là Bác Hồ là bảo không được, lại phải đánh vào là Đông Khê để mà là kéo Cao Bằng xuống tiếp viện và Lạng Sơn nó lên tiếp viện. Sau 54 giờ chiến đấu, sáng ngày 18 tháng 9, ta đã chiếm toàn bộ cụm cứ điểm.
Sau chiến thắng Đông Khê, quân ta giải phóng hoàn toàn Cao Bằng vào ngày 3 tháng 10 năm 1950.
Làm chủ một vùng rộng lớn từ Cao Bằng đến Đình Lập, mở toang cánh cửa ra biên giới với các nước xã hội chủ nghĩa.
Biên giới giải phóng thì ta mở được cái đường gọi là.
Giao lưu với là Trung Quốc, với quốc tế.
Và trong đó là mở cái con đường gọi là liên lạc với nhau được.
Cho nên là cái phần tiếp tế là của Liên Xô, của Trung Quốc sang giúp ta thì cũng thuận lợi hơn.
Chiến dịch biên giới tạo ra một cái bước ngoặt quan trọng.
Đưa cuộc kháng chiến chống Pháp chuyển sang một cái giai đoạn mới.
Giai đoạn ta giành quyền chủ động chiến lược trên chiến trường chính Bắc Bộ.
Biên giới Việt Trung được khai thông.
Cái thế bị bao vây cả trong và.

Sau chiến dịch biên giới.
Thì chúng ta có điều kiện phát triển cả về thế trận và lực lượng liên tiếp.
Mở các chiến dịch tiến công và phản công địch, giành thắng lợi cuối cùng.
Thắng lợi của chiến dịch biên giới là thắng lợi có ý nghĩa lịch sử trọng đại.
Đã xoay chuyển toàn bộ cục diện trên chiến trường giữa ta và thực dân Pháp.
Theo hướng có lợi cho ta.
Làm phá sản âm mưu khóa chặt biên giới Việt Trung.
hòng cô lập cách mạng Việt Nam với các nước anh em.
Kể từ sau Cách mạng tháng 8.
Đây là lần đầu tiên ta mở một chiến dịch tiến công lớn.
Đánh vào tuyến phòng thủ mạnh của địch.
Giải phóng một vùng đất rộng lớn có vị trí chiến lược trọng yếu.
Mở rộng và củng cố căn cứ địa Việt Bắc.
Mở thông đường liên lạc với quốc tế.
và nối liền Việt Bắc với đồng bằng Bắc Bộ và Liên khu 4.